Một nhóm du khách khi băng qua suối vào thôn Đạ Trai, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị lũ cuốn trôi làm 4 người mất tích.
Tới chiều tối cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy hai trong số bốn người.
Ngay sau khi nhận được tin báo có du khách bị lũ cuốn trôi.
Lực lượng cứu hộ địa phương đã tổ chức truy tìm.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, phát hiện hai du khách bị mắc kẹt trên cây.
Giữa dòng nước lũ, cách bờ 70 mét.
Ngay lập tức, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công.
Và đưa hai du khách này vào bờ an toàn. Tuy nhiên hiện còn hai du.
Vẫn đang mất liên lạc.